Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, qua công tác quản lý địa bàn, nắm tình hình.
Cục Cảnh sát Hình sự phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức chơi game casino.
Đổi thưởng trực tuyến trên mạng internet do Đỗ Ngọc Hà, tên gọi khác là Hà Miên.
Trú tại quận Long Biên cầm đầu. Đối tượng này có 4 tiền án, 2 tiền sự.
Hoạt động đánh bạc trên địa bàn thành phố Hà Nội và các địa phương.
Đường dây đánh bạc này do đối tượng Hào móc nối cùng 16 đối tượng khác đều thường trú trên địa bàn Hà Nội.
Từ tài liệu thu thập được, cơ quan công an xác định có khoảng 3.000 tài khoản tham gia đường dây.
Là các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tổng số tiền cược của hệ thống mà các con bạc cấp dưới do Hà và Bùi Hoàng Sơn vận hành.
Chỉ tính từ ngày 19 tháng 4 năm 2021 đến nay đã lên đến hơn 1,1 tỷ euro.
Quy ra tiền Việt khoảng 30.000 tỷ đồng.